Trong không khí hào hùng kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Hôm nay, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ bàn giao.
Hai tàu tuần tra kết hợp với cứu hộ, cứu nạn và 10 cano cao tốc cho Bộ đội Biên phòng thành phố quản lý và sử dụng.
Được biết, tổng vốn đầu tư đóng mới hai tàu tuần tra kết hợp tìm kiếm cứu nạn cho Bộ đội Biên phòng Tp hcm.
Là hơn 140 tỷ đồng. Hai tàu CN 09 HCM có chiều dài 30 m, chiều rộng 6,7 m, lượng giãn nước tối đa là 160 tấn.
Vật liệu thân vỏ làm bằng thép cường độ cao, tốc độ lớn nhất 20 hải lý một giờ.
Thời gian hoạt động tối đa 10 ngày ở vận tốc từ 9 đến 10 hải lý một giờ.
Tàu CN 9 HCM được thiết kế đặc biệt để phục vụ công tác tuần tra kết hợp tìm kiếm cứu hộ.
Cứu nạn trên biển trong điều kiện sóng gió tới cấp 8.
Việc đưa hai tàu CN 09 HCM vào hoạt động có ý nghĩa rất quan trọng.
Góp phần nâng cao hiệu quả tuần tra, kiểm soát, quản lý, bảo vệ, giữ vững an ninh chính trị.
Đồng thời tăng cường khả năng chống giảm nhẹ thiên tai, thực hiện cứu hộ cứu nạn.
Nâng cao khả năng phối hợp với các lực lượng trên vùng cảng biển tp hcm và khu vực tiếp giáp.